hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

nhưng nguồn cơn của mọi mâu thuẫn xuất phát từ đâu thì các con của nạn nhân không nắm được

các con của bà hải cũng xác nhận việc trên và cho biết nổi lên vấn đề gì đặc biệt ngoại trừ mâu thuẫn giữa bà hải và ngọc anh
Anh điều khiển xe ô tô quay trở lại nhà nạn nhân, đưa xác bà Hải lên xe, rồi trở tới cầu Đông Chủ.
Nó đã chuẩn bị tất cả các phương tiện về dao, về các cái thùng nhựa để sau này vứt xác.
Trên xe của đối tượng Đỗ Ngọc Anh thì cái xe này là chuyên chở hàng gỗ.
Cho nên là nó có những cái chăn mà để nó kê đệm nó từ Xuân Mai trên đường về phía đằng Đông Anh.
Thì trên đường đi thì có dừng lại, sau đó thì đỗ vào vỉa hè xe và ngồi chặt xác chị tại trên xe.
Phân nhỏ thành nhiều mảnh nhỏ, từ phần đầu đến phần chi, chân tay đến tất cả các cái trên thân thể.
Để làm sao nó cho đưa được vào cái thùng đựng sơn để xong thì ném xuống cầu Đông Trù.
Khi mà lấy lời khai của bị can, kiểm sát viên cùng tham gia với điều tra viên.
Và mời luật sư cụ bảo vệ quyền lợi của bên bị hại cùng tham gia.
Cái buổi ghi lời khai.
Cùng lúc với việc lấy lời khai đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra đã nhanh chóng tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Và tìm kiếm nạn nhân tại khu vực cầu Đông Chủ.
Chúng tôi phải đưa lực lượng kỹ thuật hình sự để tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Để thu lượm các dấu vết.
Sinh học, huy động đội thợ lặn chuyên nghiệp, đội cứu nạn cứu hộ.
Để tiến hành là mò và vớt đối với cả các cái chi tiết thi thể của bà Hà.
Vị trí đối tượng coi như khai nhận là đối tượng đổ coi như là xác nạn nhân.
Thì chúng tôi làm kỹ tất cả coi nhà các cái vị trí ở thành cầu rồi lan can rồi trên mặt cầu.
Kể cả chân cầu, thế và tiến hành mò tìm ở dưới coi như là lòng sông.
Theo hồ sơ vụ án hiện được lưu trữ tại phòng hồ sơ nghiệp vụ Công an tp Hà Nội.
Cũng như Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Thì quá trình tìm kiếm các dấu vết liên quan đến thi thể của nạn nhân.
Đã được cơ quan tiến hành tố tụng, tổ chức toàn diện trong nhiều ngày.
Bằng nhiều biện pháp, nhiều dấu vết cũng như mẫu vật đã được phát hiện, thu thập.

Có một cái trận mưa, dấu vết máu có thể là nó sẽ rơi rớt lại, nhưng trên cầu thì cái lưu lượng xe ô tô chạy đi chạy lại thì.
Nó cũng có thể làm cái dấu vết nó không còn nguyên vẹn nữa. Chúng tôi cố gắng tìm kiếm cho kỳ được cái dấu vết đấy mà cũng không được. Ngày 13 tháng 2 năm 2019, cơ quan điều tra tổ chức thực nghiệm điều tra.
Đối với toàn bộ quá trình Đỗ Ngọc Anh sát hại bà Đặng Thị Hải.
Tại nhà của nạn nhân được xác định là hiện trường số 1.
Đến quá trình phân xác nạn nhân trên xe ô tô.
Của đối tượng hiện trường số 2.
Và cuối cùng là tiêu hủy xác nạn nhân tại cầu Đông Chủ.
Hiện trường số 3 của vụ án.
Phiên bản thực nghiệm điều tra khẳng định diễn biến hành vi.
Thời gian, địa điểm phù hợp với lời khai nhận hành vi phạm tội của Đỗ Ngọc Anh.
Và các tài liệu mà cơ quan điều tra đã thu được.
Tiến hành thực nghiệm cùng phối hợp với cơ quan điều tra.
Thực nghiệm theo lời khai của đối tượng.
Về mặt dấu vết tại hiện trường là rất phù hợp.
Tại hiện trường mà nạn nhân bị hạ sát tại nhà nạn nhân.
Tại hiện trường mà đối tượng chia nhỏ thi thể nạn nhân trên chiếc xe ô tô.
Toyota 2 là khá là phù hợp.
Còn đối với hiện trường thứ ba thì đối tượng khai nhận là đã phi tang xác nạn nhân.
Tại khu vực cầu Đông Trù, huyện Đông Anh.
Qua tìm kiếm rà soát rất nhiều ngày liền.
Nhưng chưa phát hiện được một phần nào thi thể của.

Mặc dù chưa phát hiện được thi thể nạn nhân.
Song với hệ thống các tài liệu chứng cứ đã thu thập được giám định khoa học chặt chẽ.
Nghiêm ngặt, thì cơ quan tiến hành tố tụng vẫn có đủ cơ sở khẳng định.
Đỗ Ngọc Anh vì mâu thuẫn kinh tế đã ra tay sát hại bà Đặng Thị Hải.
vào sáng ba mươi một tháng một năm hai nghìn mười chín
Hành vi giết người của Đỗ Ngọc Anh đối với chị Hải.
Thứ nhất là tại cái hiện trường chính là cái chỗ kho.
Đấy là cũng có dấu vết rất rõ.
Thứ hai là đặc biệt là trên xe ô tô.
Mặc dù không tìm được xác của nạn nhân.
Thế nhưng nếu trên xe là có tất cả cái dấu vết máu.
Dấu vết sinh học tế bào.
Gen được giám định thì nó lại trùng với cả cái tế bào của con chị Hải.
Lời khai của bị can.
Của các nhân chứng, diễn biến toàn bộ cái hành vi phạm tội.
Hiện trường đến quá trình tiêu hủy chứng cứ.
Tiêu hủy cả cái thi thể.
Chặt xác thi thể của nạn nhân để tẩu tán.
Ngày 21 tháng 1 năm 2022.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Đã kết thúc quá trình điều tra.
Chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án lên Viện Kiểm sát Nhân dân đồng cấp.
Đề nghị truy tố bị can Đỗ Ngọc Anh tội giết người.
Quy định tại khoản 1, điều 123 Bộ luật hình sự.
ngày hai mươi hai tháng sáu năm hai nghìn hai mươi ba
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Ra cáo trạng truy tố bị can Đỗ Ngọc Anh phạm tội giết người.
Theo các điểm y, n khoản 1, điều 123 Bộ luật Hình sự.
Tại phiên tòa xét xử sơ thẩm diễn ra ngày 31 tháng 8.
Năm 2020, bị cáo Đỗ Ngọc Anh bất ngờ thay đổi toàn bộ lời khai trước đó.
Một mực phủ nhận liên quan cái chết của bà Hải.
Bị cáo cho rằng những lời khai trước đó là do bị ép cung.
Còn đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội vẫn giữ nguyên quan điểm.
Truy tố bị cáo Đỗ Ngọc Anh, đồng thời đề nghị mức án tử hình đối với bị cáo.
Bị cáo Đỗ Ngọc Anh thay đổi cái lời khai, cho rằng là có đến nhà bà Hải, có dùng cái đục sắt để đập vào đầu của bà Hải làm bà Hải ngất đi.
Xong đó dùng dây điện trói chân trói tay bà Hải lại để bà Hải nằm ở trong kho.
Đến đêm quay lại thì không nhìn thấy bà Hải đâu nữa.
Và cho rằng bà Hải tỉnh dậy và đi chỗ khác.
Dẫn đến cái việc là bị cáo bị xử lý về cái tội giết người là không đúng.
Tuy nhiên, bằng cái tài liệu điều tra thật sự khách quan và khoa học, chúng tôi đã chứng minh rằng cái việc mà bị can khai báo.

Trong khi luật sư bào chữa cho bị cáo viện dẫn nhiều lý do để đề nghị hội đồng xét xử trả hồ sơ điều tra bổ sung.
Thì luật sư bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của người bị hại lại đề nghị hội đồng xét xử bổ sung tội danh cướp tài sản đối với bị cáo Đỗ Ngọc Anh.
Trải qua 2 ngày xét xử, trên cơ sở nội dung vụ án, các tài liệu đã được thẩm định và kết quả tranh tụng của kiểm sát viên.
Của bị cáo, của luật sư, của một số người biết việc tại phiên tòa hội đồng xét xử phản bác đề nghị của luật sư bào chữa cho bị cáo.
Về đề nghị của luật sư đại diện phía bị hại, thì hội đồng xét xử cho rằng không đủ căn cứ kết tội bị cáo có hành vi cướp tài sản là chiếc điện thoại của nạn nhân.
Hội đồng xét xử đồng quan điểm với cáo trạng của Viện Kiểm sát khi cho rằng hành vi của bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng.
Bị cáo đã tước đoạt sinh mạng của bà Hải, gây đau thương cho gia đình nạn nhân.
Không những vậy, bị cáo còn có hành vi man rợ khi phân xác nạn nhân rồi vứt xuống sông để phi tang.
Vì những lý lẽ đó, hội đồng xét xử cho rằng cần phải loại bỏ bị cáo khỏi đời sống xã hội mới có tác dụng đấu tranh, phòng chống tội phạm.
Ngoài bản án hình sự, bị cáo buộc phải bồi thường cho gia đình nạn nhân tổng số tiền hơn 900 triệu đồng.
Cấp dưỡng hàng tháng cho con trai và gia đình nạn nhân số tiền 5,5 triệu đồng cho tới khi họ qua đời.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo một cái hình phạt cao nhất là tử hình.
Phù hợp với cái đề nghị của Viện kiểm sát thành phố Hà Nội, phù hợp với cái tính chất, mức độ, cái hậu quả hành vi phạm tội bị cáo đã gây ra.
Sau phiên xét xử sơ thẩm 3 ngày, bị cáo Đỗ Ngọc Anh có đơn kháng cáo cho rằng việc kết án bị cáo là không khách quan.
Đại diện hợp pháp cho phía bị hại cũng có đơn kháng cáo, đề nghị xem xét tội cướp tài sản đối với bị cáo Ngọc Anh.
và cho rằng bị cáo bị cáo là không khách quan
Mức bồi thường như quyết định của tòa án sơ thẩm là chưa tương xứng.
Ngày 12 tháng 1 năm 2021, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm theo kháng cáo của bị cáo và đại diện hợp pháp của người bị hại.
Về kháng cáo của đại diện hợp pháp phía bị hại, hội đồng xét xử cho rằng phán quyết của tòa án sơ thẩm là đúng quy định pháp luật.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao cho rằng.
Tòa án cấp sơ thẩm kết án bị cáo Đỗ Ngọc Anh tử hình về tội giết người là có căn cứ, đúng pháp luật, không oan, không có căn cứ cho rằng quá trình điều tra bị cáo bị ép cung.
Mặc dù tại phiên tòa xét xử phúc thẩm, bị cáo một lần nữa không nhận tội giết bà Hải.
Nhưng căn cứ vào các tài liệu, chứng cứ đã được kiểm tra, tranh tụng tại tòa, đặc biệt là các bản ghi cung đầu tiên tại cơ quan điều tra.
Trước sự chứng kiến của luật sư và đại diện viện kiểm sát, bị cáo đã thừa.
Nhận toàn bộ hành vi giết người, phân xác, tiêu hủy xác bà Hải.
Tại cuối các bản cung, bị cáo đều xác nhận đã đọc lại lời khai.
Bị cáo khai không bị ép cung, mớm cung, việc khai báo là tự nguyện.
Với những lý do trên, hội đồng xét xử đã không chấp nhận kháng cáo của bị cáo.
Tuyên giữ bản án sơ thẩm, buộc bị cáo phải chấp hành bản án tử hình.